Không qua khỏi, Thái trình bày đã giao Trang kèm A, học toán và cũng thường nghe Trang la đánh cháu. Mẹ bé gái gửi đơn đề nghị khởi tố chồng cũ. Ngày 23 tháng 12 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Bình Thạnh xác định Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Có dấu hiệu tác động vật lý dẫn đến tử vong nên đã bắt khẩn cấp đối tượng để tiếp tục điều tra.
Vào ngày 28 tháng 12 năm 2021, Trang đã bị công an quận Bình Thạnh khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng.
Ngày 29 tháng 12, chị NTH, 36 tuổi, là mẹ của cháu VA và anh Nguyễn Quang Vinh, 37 tuổi, đã gửi đơn tố cáo.
Yêu cầu cơ quan chức năng khởi tố Nguyễn Võ Quỳnh.
Trang và ông Nguyễn Kim Trung Thái về ba hành vi.
Cụ thể, gia đình cháu A đề nghị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm, Viện kiểm sát nhân dân tp Hcm.
Và Công an quận Bình Thạnh khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Trang và ông Thái về hành vi giết người.
Ngược đãi làm nhục ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu hoặc người có công nuôi dưỡng mình, không tố giác tội phạm.
Lý do tại sao con tôi chết mà trên cơ thể có nhiều vết bầm tím thì chỉ có ông Thái và bà Trang biết. Vì.
Hai người duy nhất chung sống trong năm cháu.
Tôi thật sự không dám tưởng tượng con tôi đã phải hứng chịu những đòn roi dã man, khủng khiếp đến cỡ nào.
Chị H viết trong đơn.
Chị Hát cho rằng ông Thái biết rõ Trang dạy dỗ cháu bằng đòn roi, trong thời gian dài không đứng ra bảo vệ.
Không hề có một thái độ ngăn cản đưa con đi chữa trị, khiến cháu phải chịu đựng sự đau đớn quá mức và ra đi trong tuyệt vọng.
Là một người mẹ, tôi hết sức đau đớn khi nhìn thấy những hình ảnh về vết bầm tím trên người con gái.
Càng đau lòng hơn, chính bố ruột của cháu lại có thái độ che giấu để mặc cho một người phụ nữ khác tác động vật lý lên con của mình.
Chị H bức xúc.
Theo chị H, công an cần phải truy cứu trách nhiệm hình sự, xử lý nghiêm đối với Trang và ông Nguyễn Kim Trung Thái mới là công bằng cho Vân An.
Để cháu được yên tâm nhắm mắt, đồng thời việc xử lý nghiêm minh sẽ đủ sức răn đe xã hội, không còn tái diễn những vụ việc đau lòng như vậy.
Dì ghẻ thừa nhận có mối quan hệ bất chính với bố bé gái.
Theo lời khai của Trang, đối tượng thừa nhận là có mối quan hệ tình cảm với ông Nguyễn Kim Trung Thái khi ông này đã có vợ con.
Cả hai quen nhau khi làm cùng công ty ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi vợ ông Thái biết được, hai vợ chồng đã ly hôn vào tháng 8 năm 2000.
Tuy nhiên, khi vừa ly hôn với vợ thì chưa đầy một tháng sau, ông Thái và Trang đã dọn đến chung sống như vợ chồng tại căn hộ chung cư cao cấp Sài Gòn Pearl ở phường 22 quận Bình Thạnh.
Khi ông Thái dọn về chung sống với người tình thì có bảo mẫu theo chăm.
Sóc Vân An, nhưng chưa đầy một tháng sau thì Trang đã đuổi việc người bảo mẫu này.
Khi không có mặt bảo mẫu thì Trang bắt đầu có những hành vi tác động vật lý lên con riêng của người tình.
Trang ghi chép một loạt công việc hàng ngày lên một tấm bảng treo trong nhà và bắt cháu A phải làm.
Trang cũng thừa nhận đã dạy dỗ VA bằng đòn roi trong thời gian dài.
Ban đầu Trang mua một đoạn roi mây dùng để dạy Vân An.
Một thời gian sau, đoạn roi mây bị gãy thì Trang đánh con riêng của chồng sắp cưới.
Bằng những đoạn gỗ và các vật dụng có sẵn trong nhà như là cây lau nhà, chổi.
Bà giúp việc từng bị dì ghẻ đuổi việc hé lộ nhiều thông tin bất ngờ.
Bà LTT, sinh năm 1948, quê Tiền Giang, người từng giúp chăm sóc Vân An từ khi còn nhỏ.
Cho tới lớn vô cùng sốc trước sự ra đi của VA.
Người phụ nữ này kể, bà về giúp việc cho ông Thái và bà Hát khi gia đình sống tại căn hộ chung cư.
Ở quận Tân Phú lúc Vân An mới được 4 tháng tuổi.
Sau khi vợ chồng ông Thái ly hôn vào tháng 8 năm 2020, Vân An theo cha thì ông Thái đề nghị.
Bà Tê qua ở cùng căn hộ thuê tại chung cư Sài Gòn Pearl để chăm sóc em.
Bà Tê nhớ lại, mỗi tuần cậu Thái đưa tôi 800.000 đồng đi chợ.
Mọi ăn uống của con bé, sinh hoạt trong nhà, một tay tôi lo hết.
Cậu Thái sớm đi làm, tối về, 2-3 ngày mới ngồi ăn cơm với bà cháu tôi.
Đến tháng thứ ba, ông Thái dẫn Trang về chung sống.
Như vợ chồng, có hôm Trang đưa cho bà T ba cục thịt bò nhỏ.
Nhưng trừ 100.000 đồng tiền chợ tuần đó.
Theo bà T, Trang tính toán rất chi ly, lúc ở chung bà T không thấy Trang đánh Vân An.
Mà trong vài lần kèm học thì có la mắng cháu.
Trong một lần bà T về quê dự đám tang thì Trang mang đồ đạc cá nhân của bà vứt đi.
Khi tới căn hộ, bà Tê hỏi thì bị Trang chửi bới.
Được một thời gian, ông Thái và Trang đuổi việc bà T.
Trang dặn bảo vệ không cho bà bước chân vào tòa nhà.
Thậm chí Trang còn biêu xấu bà T trên Facebook cá nhân.
Cũng theo bà Tê chia sẻ, Vân An ngoan, lễ phép và rất hiểu chuyện.
Tôi không ngờ cô Trang lại đánh con bé dã man như thế.
Giờ tôi day dứt là không thể gặp con bé lần cuối, bà Tê nói trong nước mắt.
Về cách hành xử của ông Thái với Vân An, bà Tê cho biết hai cha con cũng ít khi gặp mặt.
Vì ông Thái đi làm suốt.
Nhưng có một số lần trong lúc học bài, bé bị ông Thái la mắng lớn tiếng.
Tôi tin rằng ông Thái đồng lõa với bà Trang.
Tình cảm trai gái đã làm ông ấy mờ mắt, để cô này dạy dỗ con mình dã man.
Tôi mong pháp luật xử lý đúng người đúng tội để cháu tôi có thể yên tâm nhắm mắt.
Người phụ nữ này chia sẻ.
Trước khi tử vong, bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ dạy dỗ dã man 4 tiếng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã củng cố nhiều thông tin chứng cứ.
Trích xuất camera cho thấy dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang đã có những hành vi cấu thành tội cố ý gây thương tích.
Giết người. Theo đó, Trang sống chung như vợ chồng với Nguyễn Kim Trung Thái.
Cùng cháu gái là NTVA 8 tuổi, con ruột của Thái.
Từ giữa năm 2020 tại một căn hộ chung cư Sài Gòn Pearl, quận Bình Thạnh.
Trong quá trình sống chung, Trang đã nhiều lần dùng tay chân hoặc nhiều loại dụng cụ.
Roi để dạy dỗ con chồng giả mang.
Riêng ngày 22 tháng 12, ngày cháu gái tử vong, trong khoảng thời gian từ.
Khi cháu gái đang quỳ, Trang dùng tay tát mạnh vào vùng đầu cháu gái khiến cho cháu gái bị kiệt sức như muốn đổ gục.
Chưa dừng lại ở đó, Trang tiếp tục bắt cháu ngồi vào ghế học.
Khi cháu đang ngồi trên ghế, Trang dùng chân đạp cho cháu gái té ngã và cháu tiếp tục gắng gượng ngồi lên ghế nhưng không còn chút sức lực để ngồi, khó thở.
Thế vậy Trang đỡ cháu gái ngồi lên chiếc giường trong nhà, nhưng cháu không còn sức nên té ngã, sức khỏe lúc này rất yếu.
Trang tiếp tục kéo cháu ngồi dậy thì miệng cháu trào ra nước, những chất màu trắng, sau đó cháu gái ngã xuống đất, ngất lịm đi.
Sau nhiều giờ dạy con bằng roi vọt, đến 18 giờ, Trang phát hiện Vân Anh có triệu chứng khó thở, nôn ói nên kéo nạn nhân ngồi lên giường và gọi điện cho ông Nguyễn Kim Trung Thái.
Người cha về đến nhà thì ôm con gái vào nhà tắm, hút các dị vật trong mũi, thức ăn để cho Vân An thở.
Khi thấy Vân An có dấu hiệu yếu dần, ông Thái gọi bảo vệ đưa con gái đến bệnh viện cấp cứu.
Vụ bé gái 8 tuổi là án điểm, cương quyết xử lý nghiêm vụ việc, hành vi của các đối tượng.
Vào chiều 31 tháng 12 đã diễn ra buổi họp báo thông tin về những vấn đề xoay quanh vụ việc dì ghẻ đánh con chồng gây phẫn nộ trong dư luận.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về kết quả điều tra vụ việc trên địa bàn, Thượng tá Nguyễn Tiến Đạt, trưởng công an quận Bình Thạnh cho biết.
Trước đó chúng tôi đã khởi tố bắt giam đối tượng Nguyễn Võ Quỳnh Trang và đến tối ngày hôm qua và đến sáng nay đã bắt khẩn cấp ông Thái vì.
Vai trò giúp sức hành vi ngược đãi.
Theo Thượng tá Đạt, hiện nay cơ quan điều tra cũng đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vai trò của bị can Thái trong vụ việc.
Nếu đủ yếu tố, đủ cơ sở thì chúng tôi sẽ thay đổi tội danh của hai đối tượng trên.
Tuy nhiên, vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra để đảm bảo xử lý đúng người đúng tội.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng như công an quận Bình Thạnh sẽ cương quyết xử lý đối với hành vi của những đối tượng này, Thượng tá Đạt nói.
Theo Công an thành phố Hồ Chí Minh, vụ này sẽ được đưa ra xét xử làm án điểm để răn đe cho.
Toàn xã hội.
Về nguyên nhân dẫn đến vụ việc Vân An bị tác động vật lý, Thượng tá Đạt cho biết thêm.
Thứ nhất, do việc ly hôn giữa cha mẹ, Vân An được cha nuôi dưỡng và sống cùng người vợ chưa chính thức của cha mình.
Tiếp theo là sự thiếu quan tâm của ông bà cha mẹ đối với Vân An.
Thứ ba là không có các mối quan hệ giao lưu ngoài cộng đồng, cụ thể là chung cư nơi em sinh sống hầu như khép kín.
Ngoài ra do tình hình dịch Covid-19 vừa qua khiến nhà cách ly với nhà nên thiếu sự quan tâm lẫn nhau.
Biện pháp sắp tới của công an trong thời gian tới về vấn đề này là vẫn tuyên truyền cho người dân cần quan tâm đến trẻ em.
Công an cũng sẽ phối hợp với hội phụ nữ để có biện pháp ngăn chặn vụ việc tương tự.
Sau lời phát biểu cung cấp thông tin của trưởng công an quận Bình Thạnh, Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, Phó Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Sự việc dì ghẻ dạy con chồng rất nghiêm trọng gây bức xúc trong dư luận.
Sau khi nhận được thông tin, Ban giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo công an quận vào cuộc điều tra, làm rõ và xác minh hành vi của đối tượng để đưa ra xét xử đúng người đúng tội.
Cha ruột nhiều lần ngồi nhìn con bị dì ghẻ dạy bằng roi mây, tranh thủ lúc bé hấp hối trong phòng cấp cứu, xóa dữ liệu camera.
Vào ngày 2 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã chuyển hồ sơ vụ việc Vân An sinh năm 2013 bị đánh dẫn đến tử vong.
Lên cơ quan cảnh sát điều tra PC01 Công an tp Hcm để tiếp tục điều tra xử lý.
Theo điều tra trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã khôi phục được dữ liệu camera tại căn hộ chung cư Sài Gòn Pearl, quận Bình Thạnh, nơi Vân An sinh sống.
Sau khi bị can Nguyễn Kim Trung Thái chủ động xóa, hòng che giấu cho hành vi của người tình là Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Tại cơ quan điều tra, Thái đã thừa nhận đã nhiều lần chứng kiến con gái mình bị dì ghẻ Trang dùng roi, cây đánh.
Có lần Thái cũng cầm cây và đánh con nhiều cái.
Thái biết Trang dùng roi, cây để đánh con mình nhiều lần, liên tiếp và đánh gây thương tích ở một số vùng nguy hiểm trên cơ thể, có thể ảnh hưởng đến tính mạng của con gái.
Tuy nhiên, Thái cho biết không nghĩ đến hậu quả nghiêm trọng xảy ra nên vẫn để Trang dạy dỗ con gái mình thời gian qua.
Cụ thể, vào sáng 11 tháng 12 năm 2021, Trang nhiều lần đánh Vân An trước sự chứng kiến của Thái.
Hay cách đó vài ngày, Thái cũng chứng kiến Trang đã dạy Vân An bằng roi vọt.
Những lần này, Thái không hề can ngăn mà đợi khi bạn gái đánh xong mới bôi thuốc cho con.
Riêng ngày 22 tháng 12, ngày Vân An qua đời, Thái khai nhận đi làm không chứng kiến Trang đánh cháu.
Khi về đến nhà thấy con gái ngất liệm, Thái sơ cứu nhưng cảm nhận con gái không còn phản xạ nên đưa đi bệnh viện.
Trong thời gian chờ cháu A cấp cứu ở bệnh viện, Trang có kể lại cho Thái biết việc Trang đánh cháu.
Tuy nhiên, Thái không trình báo công an.
Không tố giác Trang đánh con nhiều lần, nhiều ngày trước đó mà Thái còn vào ứng dụng điện thoại kết nối camera trong nhà xóa dữ liệu camera.
Về lý do xóa toàn bộ dữ liệu camera, khai với cơ quan điều tra, Thái cho biết do sợ vụ việc liên lụy đến mình và Trang nên đã xóa.
Theo lời khai của Thái, bị can này thừa nhận trước đó Trang từng đánh con mình khi dạy học.
Bản thân Thái không muốn một tai nạn có thể cướp mất đi người thân của mình, lại còn ảnh hưởng đến những người thân khác.
Nên chủ động xóa dữ liệu camera, hòng che giấu hành vi đánh Vân An của Trang.
Những tình tiết man rợ này chúng tôi không thể nào tin được là có thể xảy ra ở thời A Còng.
Khi mà chính Trang và Thái đều là những người có ăn có học.
Những tình tiết mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị nghĩ gì về toàn cảnh vụ việc và câu ca dao "mấy đời bánh đúc có xương"?
Xin hãy để lại bình luận bên dưới để góp một tiếng nói bảo vệ những đứa trẻ không có một gia đình trọn vẹn.